Thực hiện chương trình Mái ấm công đoàn do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phát động.
Trong thời gian vừa qua, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam đã huy động các nguồn lực.
Để giúp đỡ cho các đoàn viên công nhân lao động nghèo có được những ngôi nhà mới khang trang.
Để họ có thêm động lực vượt lên hoàn cảnh.
Chồng mất sớm, một mình chị Đỗ Thị Loan phải nuôi hai con nhỏ.
Thu nhập trung bình mỗi tháng được 4,5 triệu đồng từ việc làm công nhân.
Biết hoàn cảnh của chị, Công đoàn các khu công nghiệp tỉnh Hà Nam đã phối hợp.
Với các ngành chính quyền địa phương, doanh nghiệp nơi chị Loan làm việc.
Quyên góp được 40 triệu đồng ủng hộ chị xây nhà mái ấm công đoàn.
Sau nhiều năm sống trong ngôi nhà rột nát, không bảo đảm an toàn.
Chị Loan không giấu được niềm hạnh phúc khi được ở trong ngôi nhà mới khang trang.
Gia đình nhà em thì chồng mất cũng được 3 năm rồi.
Thì là một mình em là nuôi hai đứa con nhỏ, cho nên là nhà thì rất eo hẹp.
Thì mái ngói là rệ sột hết rồi.
Rồi thì là do em đi làm thì là bên công ty, bên công đoàn đã hỗ trợ cho em.
là dễ sột hết rồi
Triệu để em làm mái nhà mái ấm này và cả bên công ty của em nữa.
Khi em nghe tin là em được cái số tiền là 40 triệu của bên công đoàn.
Ủng hộ cho gia đình em là để làm nhà thì em rất và cảm động luôn ạ.
Và em rất vui mừng khi được cái số tiền đó để em được làm nhà.
Cùng với chị Loan, nhiều đoàn viên công nhân lao động nghèo.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của tỉnh Hà Nam.
Có được niềm vui hạnh phúc khi được ở trong những mái ấm công đoàn.
Đến nay, toàn tỉnh Hà Nam đã xây dựng được 72 căn.
Nhà mái ấm công đoàn cho các đoàn viên công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Trong thời gian tới thì chúng tôi vẫn bám sát vào cái nghị quyết của Tổng Liên đoàn.
Và cái nghị quyết của Tỉnh ủy, Hội đồng dân, Ủy ban nhân tỉnh.
Là thực hiện toàn bộ xây dựng nhà mái ấm công đoàn.
Trong 5 năm nhiệm kỳ 2015-2020 là 75 căn hộ.
Thì nhiệm kỳ tới đây chúng tôi cũng cố gắng sẽ phấn đấu.
Đạt được cái chỉ tiêu đó và có thể vượt.
Chương trình Mái ấm công đoàn là hoạt động rất có ý nghĩa.
Giúp các đoàn viên công nhân lao động nghèo an cư lạc nghiệp.
Yên tâm lao động sản xuất vươn lên trong cuộc sống.
Qua các hoạt động này, vai trò vị thế của tổ chức công đoàn cũng được nâng cao.